Xảy ra nhiều sai phạm. Sau kiểm tra, huyện tiến hành khảo sát lại quỹ đất để giao doanh nghiệp thuê theo cơ chế phù hợp.
Bên cạnh đó, vận động bà con đồng bào không chăn thả châu bò vào vùng sản xuất của công ty.
Còn đối với người dân, trường hợp thiếu đất sản xuất do thu hồi, được huyện điều chỉnh giao lại 65 hectare.
Đồng thời giao mới 45 hectare và 450 triệu đồng để hỗ trợ bà con khai hoang.
Qua quá trình kiểm tra của Trung ương đối với địa phương thì có một số sai phạm như vậy thì về phía người dân cũng rất là đồng tình.
Về cái việc là.
Các cơ quan nhà nước đã dám làm, dám nhận và dám chịu trách nhiệm về cái việc này.
Một số cái hộ gia đình là vướng mắc nhưng mà các đồng chí lãnh đạo huyện trực tiếp về gặp bà con.
Để rồi là tìm cách tháo gỡ cùng với bà con để làm thật sao đó để khi thực hiện dự án nó không phải vướng mắc.
Thì cho đến hôm nay thì những cái mà khuyết điểm mà Trung ương chỉ ra thì địa phương xã Tân Hợp nói chung.
Và lãnh đạo huyện Hướng Hóa nói riêng đã khắc phục liên quan tới vấn đề quyền lợi của bà con.
Tái định cư theo dự án hồ thủy điện Hà Rao Quán, 38 hộ dân người đồng bào Vân Kiều ở thôn Tà Đủ.
Nay nhờ chăm chỉ làm ăn đã xây dựng được nhà kiên cố.
Từ khi dự án trồng cây mắc ca được đưa về huyện, mỗi tháng nguồn thu từ nương rẫy.
Bà con còn có thêm 4 đến 5 triệu đồng nhờ làm công nhân cho công ty My Anh.
Niềm vui của họ được nhân lên khi được chính quyền xem xét, giải quyết đền bù đất đai và hoa màu thỏa đáng. Mong muốn bây giờ đất có rồi, huyện xã giao rồi.
Nguyện vọng của bà con đồng thời là yêu cầu của doanh nghiệp. Huyện đã hoàn thành thủ tục đầu tư xây dựng tuyến đường.
Cho bà con di chuyển đến vùng sản xuất, không sử dụng chung đường của công ty My Anh.
Nhằm bảo đảm tiêu chuẩn sạch cho nông sản.
Sau khi hồ sơ được điều chỉnh về mặt kỹ thuật theo yêu cầu của Sở Giao thông.
Con đường này sẽ sớm được triển khai xây dựng.
Kiểm tra chỉ ra thì liên quan đến việc là giao đất hoặc là thực hiện các dự án đầu tư về liên quan đến đất đai.
Thì bản thân là cũng sau khi mà đoàn kiểm tra và cũng như từ kiểm điểm thì cũng nhận thấy là rút ra được bài học sâu sắc.
Bài học mang tính chất là quan trọng cho cái cuộc đời công tác.
Thì sẽ cố gắng tức là sửa chữa để khắc phục và để mà phấn đấu tốt hơn để thực hiện hoàn thành cái nhiệm vụ mà được giao phó.
Thái độ, tinh thần cầu thị của cấp ủy và chính quyền huyện Hướng Hóa đã được nhân dân đồng tình và đón nhận.
Hậu quả từng bước được khắc phục, khuyết điểm từng bước được sửa chữa.
Đó không chỉ là kinh nghiệm của Ban Thường vụ Huyện ủy Hướng Hóa trong thực hiện phê bình và tự phê bình.
Mà là bài học chung cho bất kỳ cấp ủy nào buông lỏng lãnh đạo, kiểm tra, giám sát, không sâu sát.
Hay do lợi ích nhóm, quan hệ cá nhân mà bỏ qua vi phạm, nương nhẹ cho cấp dưới.
Thời gian tới thì Ban Thường vụ là thứ nhất là tập trung thực hiện tốt cái nguyên tắc dân chủ.
Phát huy dân chủ trong sinh hoạt của Ban Thường vụ, Ban Chấp hành.
Đặc biệt là cái tính nêu gương trong đội ngũ lãnh đạo, cán bộ đảng viên.
Và làm sao để tạo cái điều kiện cho cán bộ đảng viên có cái tinh thần trách nhiệm trong việc tham gia.
Đặc biệt là những vấn đề lớn mà Ban Thường vụ, Ban Chấp hành bàn bạc.
Trong đó đặc biệt là công tác cán bộ, thể hiện trách nhiệm của mình trước Đảng.
Trước dân trong cái thực hiện nhiệm vụ.
Triển khai nội dung công tác năm 2018 theo chỉ đạo của Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Quảng Trị cũng đã tiến hành kiểm tra cách cấp đối với hai đơn vị.
Khi có dấu hiệu vi phạm là Đảng ủy thị trấn Cửa Tùng của huyện Vĩnh Linh.
Chi bộ phòng Tài nguyên và Môi trường của huyện Hải Lăng.
Qua kiểm tra, không chỉ phát hiện có khuyết điểm sai phạm từ cơ sở.
Mà cả sai phạm của cán bộ cấp tỉnh.
Nhờ đó đã kịp thời xử lý.
Đây là điểm trung chuyển rác thải trên tuyến hành lang kinh tế Đông Nam.
vừa được gấp rút hoàn thành theo chỉ đạo của huyện ủy Hải Lăng.
Việc nóng vội trong quá trình nghiệm thu khi công trình chưa được xây dựng, hoàn thiện.
Là nguyên nhân chính dẫn đến sai phạm của chi bộ phòng Tài nguyên và Môi trường huyện.
Bên cạnh đó, nhiều sai phạm trong công tác quản lý nhà nước cũng được chỉ ra.